Nhận thức rõ tầm quan trọng của việc thực hiện tiêu chí môi trường trong xây dựng nông thôn mới, nhiều địa phương trên cả nước đã tích cực thực hiện tiêu chí này với nhiều cách làm cụ thể, vận động, tuyên truyền người dân trong việc gìn giữ vệ sinh, dọn dẹp đường làng, ngõ xóm. Do đó, vệ sinh môi trường ở nhiều vùng nông thôn đã được cải thiện.
Xác định tầm quan trọng của việc giữ gìn vệ sinh môi trường đối với đời sống sản xuất và sinh hoạt của người dân, tiêu chí môi trường đã được xã Hòa Phong, huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên quan tâm và thực hiện nghiêm túc.
Bằng việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân trong công tác giữ gìn và bảo vệ môi trường, đến nay toàn xã đã thành lập được các tổ, nhóm tự quản trong công tác bảo vệ môi trường và đã thu hút sự tham gia tích cực của các tổ chức đoàn thể như hội nông dân, hội phụ nữ, hội cựu chiến binh.
Đoàn thanh niên, cụm dân cư trên địa bàn huyện.
Chúng tôi là phát động từ các ngành như là ngành cựu chiến binh, chi hội phụ nữ, hội nông dân và các cái cơ sở bên chi hội người cao tuổi, là những người có những cái tuổi già mà có những cái lời nói là nó chân thành nhất và những cái lời nó có kinh nghiệm nhất.
Thì là chúng tôi dùng những cái cụ già để thuyết minh cho làm cái để mà làm sao mà vận động được con cháu ngay trong gia đình nhà mình cũng như ra ngoài xã hội.
Đã gọi là vệ sinh tốt thì đảm bảo sức khỏe cho con người.
Cho nên là.
Mọi tầng lớp và mọi thế hệ và mọi các cái chi hội đều hưởng ứng.
Mỗi một tháng là về giữa tháng và cuối tháng là phải tổ chức.
Công tác vệ sinh của thôn nhà là cứ duy trì hàng tháng, là ta phát động một tháng là hai lần.
Đấy là chi hội phát động hai lần dọn vệ sinh.
Còn chị em là tự dọn vệ sinh hàng ngày.
Đấy, vào cái điểm để ta gọi để có tổ bảo vệ dọn vệ sinh là người ta đổ đi về nơi.
chị em nhà nào nhà đấy là có cái

Nơi quy định đổ là có sọt và có bao.
Để ta về đổ xuống cái điểm hố rác của thôn ở dưới kia.
Bên cạnh đó, nhằm thực hiện tiêu chí môi trường một cách bền vững, giải quyết vấn đề rác thải trên địa bàn.
Việc huy động lồng ghép, xã hội hóa các nguồn lực cũng được huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên tích cực triển khai thực hiện.
Về phía người dân thì chúng tôi cũng đã có cái biện pháp là tuyên truyền cái chương trình là xử lý rác, phân loại rác tại nguồn.
Thì hiện nay là.
Về cơ bản thì cũng đã và đang triển khai và cũng đã thu được một số kết quả.
Tỉnh cũng đã có sự quan tâm và đã và đang triển khai một cái lò đốt rác.
Tuy nhiên thì về phía huyện chúng tôi mong muốn là trong thời gian tới thì cái triển khai cái lò đốt rác này.
Là sẽ đẩy nhanh tiến độ để làm sao đưa vào hoạt động, để hạn chế tối đa những cái trường hợp rác xả thải môi trường hiện nay là chưa được xử lý.
Với những cách làm cụ thể.
Trong thực hiện tiêu chí môi trường đã giúp cho bộ mặt nông thôn tại nhiều làng quê được văn minh, sạch đẹp, chất lượng cuộc sống người dân được nâng lên.
Nhưng điều quan trọng hơn mà chương trình đạt được đó là mỗi người dân đã tự nâng cao ý thức của bản thân và gia đình.
Trong thực hiện tiêu chí môi trường, góp phần xây dựng nông thôn mới bền vững.